Sản phẩm hạt điều Bình Phước vừa được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước là tổ chức quản lý chỉ dẫn địa lý này.
Đây chắc chắn là một thông tin vui đối với những người dân trồng điều tại Bình Phước.
Chỉ dẫn địa lý hạt điều Bình Phước bao gồm vùng nguyên liệu sản xuất và sản phẩm hạt điều nguyên liệu.
Hạt điều nhân, hạt điều rang muối.
Nhưng tính chất đặc thù của hạt điều Bình Phước như vị ngọt, thơm, béo ngậy.
Là nhờ vùng đất này có địa lý thiên nhiên phù hợp để phát triển vùng nguyên liệu và chế biến hạt điều.
Kinh nghiệm của bà con nhà nông đã trải qua hàng chục năm canh tác và chế biến.
Đến nay đã áp dụng công nghệ cao nên cho ra sản phẩm ngày càng chuyên sâu.
Đáp ứng đa dạng khách hàng, nâng cao giá trị sản phẩm.